Tin an ninh trật tự, Công an thành phố Biên Hòa hiện đang phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Đồng Nai khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi vụ phát hiện ba mẹ con chết bất thường tại nhà riêng ở khu phố Hương Phước, phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa.
Thông tin ban đầu vào sáng ngày 29 tháng 1, người chồng đi làm về nhà gọi cửa nhưng không thấy ai trả lời, cửa nhà khóa bên trong.
Nghi ngờ chuyện chẳng lành, người chồng phá cửa xông vào thì phát hiện vợ cùng với hai con đã tử vong trong nhà.
Sự việc được trình báo cho công an địa phương. Nhận được tin báo, lực lượng công an phối hợp với cơ quan chức năng liên quan nhanh chóng có mặt khám nghiệm hiện trường, tử thi, làm rõ vụ việc.
Được biết người chồng làm nghề tài xế xe tải nên nhiều ngày mới về thăm nhà. Hiện lực lượng công an đang khẩn trương điều tra xử lý.